Hàng trăm hecta dưa hấu chuẩn bị bán vào dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 tại huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận đang thu hoạch.
Tuy được giá hơn so với năm 2016, nhưng với năng suất từ 1 đến 2,5 tấn một sào, cộng với số lượng quả dưa trọng lượng thấp rất nhiều.
Nông dân nơi đây thêm một lần nữa đắng lòng và thua lỗ nặng vì năng suất và chất lượng dưa thì giảm đến thảm hại.
Từ đầu tháng 1 năm 2017 đến nay, nông dân huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận bước vào thu hoạch vụ dưa hấu bán Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Tuy nhiên, kết quả không đạt được như mong muốn, do ảnh hưởng của mưa bão nên số lượng dưa loại 1 từ 2,5 đến 3 kg một quả bán cho tư thương với giá 12.000 đồng một cân không nhiều.
Trong khi đó, mỗi hectare dưa có đến 80% quả dưa thuộc loại 2, loại 3 nên thương lái mua với giá dưới 6.000 đồng một kg, do đó hàng trăm hộ trồng dưa đang thua lỗ nặng.
Năm nay gia đình anh Nguyễn Đình Khánh ở thị trấn Tân Sơn lên xã Lương Sơn mua thêm đất và đầu tư gần 800 triệu đồng trồng 5 hectare dưa Tết.
Giờ thu hoạch chỉ được vài chục tấn, nhưng số lượng quả dưa bé rất nhiều, nên đành bán xô với giá khoảng 6.000 đồng một kg, lỗ khoảng 400 triệu đồng.
So với các cái năm bình thường á, với các cái năm trước á, thì là cái giá dưa thì nó cao đấy, cao hơn các năm trước. Năm trước thường thì mình bán vào khoảng cỡ 7 đến 8 ngàn là cao. Năm nay cái giá dưa là nó lên trên 10 ngàn.
Nhưng mà nó không có được mùa, tức là nó bị thất do mưa lũ này kia nọ, cho nên là nó bị thiệt hại đi 50%.
Thường thì mấy cái năm trước thì cứ mỗi một sào như vậy là mình làm là đạt từ khoảng, tức là làm trung bình là khoảng cỡ 3 tấn rưỡi. Nếu mà làm đạt là 4 tấn đến 4 tấn rưỡi.
Nhưng mà năm nay thì nó chỉ còn khoảng cỡ 2 tấn, có người có tấn rưỡi, có người có 1 tấn trên một sào.
Cho nên là cái thiệt hại là rất lớn so với các năm khác.
Do chất lượng quả dưa kém.
Nên tư thương ở các tỉnh Bình Định, Quảng Ngãi không mặn mà với việc thu mua sản phẩm như mọi năm.
Thua xa, thua mấy năm trước, mà năm nay mưa quá.
Năm nay nếu bà con nói thẳng là làm dưa là nó thất bại nhiều hơn.
Ai cũng vậy.
Những nông dân gắn bó với cây dưa hấu nhiều năm cho biết.
Năm nay, nhiều bà con đã tìm đến các vùng lân cận ở huyện Bắc Ái thuê thêm đất để mở rộng diện tích trồng.
Nhưng với điệp khúc được giá mất mùa như hiện nay, hộ thua lỗ ít nhất cũng mất 50% vốn đầu tư.
Toàn huyện Ninh Sơn có hơn 300 hectare trồng dưa hấu bán Tết.
Nhưng với thiệt hại nói trên, người trồng dưa ở Ninh Thuận đang gánh chịu thua lỗ rất nặng nề.